Tại Hà Nội, Trung ương Hội Nông dân Việt Nam đã phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương.
Tổ chức Diễn đàn Nông dân Quốc gia lần thứ ba với chủ đề Khơi nguồn nông sản Việt.
Dự và chủ trì diễn đàn có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Thào Xuân Sùng, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ban chấp hành Trung ương Hội Nông dân Việt Nam.
Tham dự diễn đàn còn có đại diện Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ngân hàng Nhà nước, các ủy ban của Quốc hội và 63 nông dân Việt Nam xuất sắc năm hai nghìn.
Được bình chọn trong chương trình Tự hào nông dân Việt Nam.
Thảo luận tại Diễn đàn Nông dân Quốc gia lần thứ ba, các vấn đề như xây dựng thương hiệu nông sản Việt.
Tổ chức lưu thông phân phối nông sản trong nước, giảm thiểu khâu trung gian để giảm bớt chi phí.
Tìm đầu ra cho sản phẩm đã được các nông dân đặt vấn đề cho chuyên gia kinh tế.
Các bộ ngành của Trung ương.
Các chuyên gia tham gia diễn đàn cho rằng việc xây dựng thương hiệu nông sản phụ thuộc hoàn toàn.
Vào doanh nghiệp, bởi thương hiệu dựa trên chất lượng của sản phẩm, còn nhà nước sẽ trợ giúp.
Trong việc quảng bá thương hiệu ra thị trường quốc tế thông qua truyền thông để tăng cường sự nhận diện.
Nhận thức của người dân các nước trong khu vực và trên thế giới về giá trị nông sản của Việt Nam.
Chính phủ đã có Nghị định 98 về ưu tiên bảy hình thức liên kết.
Tuy nhiên, chính quyền địa phương cũng cần hỗ trợ tích cực hơn nữa để người nông dân tham gia vào liên kết.
Từ đó sẽ giảm thiểu được chi phí ở khâu trung gian.
Với cái mục tiêu là có 15.000 hợp tác xã vào năm 2020. Gắn với đó là một cái chương trình là OCOP, tức là mỗi làng một sản phẩm. Và chúng ta đang có cái kế hoạch là gia tăng cái giá trị và xây dựng thương hiệu cho khoảng 24.000 cái sản phẩm.
Trong cái chương trình OCOP này.
Có những cái nhà sản xuất bao bì bây giờ chỉ bám vào cái chương trình OCOP để triển khai thôi. OCOP để triển khai thôi. 24.000 cái.
Sản phẩm này nếu chúng ta gia tăng cái giá trị lên.
Thì chúng ta có một thị trường trong nước và thế giới rất là tốt.
Trong đó chúng tôi đang tập trung làm khoảng 5 cái sản phẩm đạt cái thương hiệu là 5 sao.
Diễn đàn Nông dân Quốc gia là hoạt động thường niên.
Được tổ chức liên tục trong suốt 3 năm qua.
Để các nông dân Việt Nam chia sẻ cách làm, những khó khăn vướng mắt với chính phủ.
Các bộ ngành để kịp thời có những giải pháp thúc đẩy sản xuất nông nghiệp.
Theo hướng nâng cao giá trị và phát triển bền vững.